Kính chào quý vị, mời quý vị theo dõi chương trình Nhịp sống miền Đông được phát sóng trên truyền hình Nhân dân.
Thưa quý vị, Nghị quyết 24 ngày 7 tháng 10 năm 2022 của Bộ Chính trị khóa 13 về đẩy mạnh cơ cấu lại kinh tế vùng.
Theo hướng hiện đại, lấy khoa học, công nghệ, đổi mới sáng tạo, kinh tế số, kinh tế chia sẻ, kinh tế xanh, kinh tế tuần hoàn là trọng tâm.
Đi đầu trong phát triển các ngành công nghiệp, nông nghiệp công nghệ cao, tầm nhìn đến năm 2045.
Tỉnh Bình Dương là địa phương đi đầu trong việc áp dụng mô hình nông nghiệp ứng dụng công nghệ cao, mang lại hiệu quả kinh tế cao.
Sau đây mời quý vị cùng theo dõi nội dung chi tiết.
Tỉnh Bình Dương hiện có gần 7.000 hectare diện tích ứng dụng công nghệ cao trong trồng trọt.
Chủ yếu ứng dụng kỹ thuật gieo trồng trong nhà lưới, sử dụng công nghệ, chế phẩm sinh học vào chăm sóc.
Quản lý sâu bệnh hại, công nghệ tưới.
Bên cạnh đó, tỉnh có 580 hectare sản xuất trồng trọt, áp dụng tiêu chuẩn hữu cơ với các loại cây trồng như cam, mít, rau các loại.
Ngành nông nghiệp tỉnh Bình Dương đang tập trung chuyển dịch mạnh cơ cấu cây trồng và thời vụ.
Ứng dụng các tiến bộ khoa học kỹ thuật mới, ứng dụng công nghệ cao vào sản xuất.
Đến nay trên địa bàn có 4 khu công nghiệp ứng dụng công nghệ cao với diện tích gần 1.000 hectare.
Giá trị bình quân sản xuất nông nghiệp đạt gần 100 triệu đồng trên một hectare một năm.
Liên kết là một trong những cái là chuỗi giá trị rất quan trọng.
Bởi vì nếu mà làm ăn riêng rẽ thì cái kết quả và cái hiệu quả nó không có cao bằng cái chính sách liên kết.
Liên kết với nhau để làm sao mà để tiêu thụ được các cái sản phẩm ngành nông nghiệp trên địa bàn tỉnh.
Đến tay người tiêu dùng một cách là nhanh và đảm bảo được cái chất lượng và cái chi phí giảm.
Một trong những đơn vị đi đầu trong ứng dụng công nghệ.
Vào trồng trọt có hiệu quả của tỉnh Bình Dương là khu nông nghiệp ứng dụng công nghệ cao An Thái.
Hiện có khoảng 300 hectare trồng chuối, với quy trình trồng và thu hoạch điều khiển tự động bằng máy tính.
Theo tiêu chuẩn Global Gap tiên tiến.
Sau thu hoạch, sản phẩm được đưa qua các công đoạn xử lý, bảo đảm chất lượng theo tiêu chuẩn quốc tế.
Mỗi năm cho năng suất gần 50 tấn trên một hectare.
Còn quy trình trồng dưa lưới ứng dụng theo công nghệ từ Israel với hệ thống kiểm tra nhiệt độ, độ ẩm.
Hệ thống tưới tại các nhà màng.
Được kết nối đến trung tâm điều khiển. Mỗi năm mô hình trồng dưa lưới cho doanh thu hơn 2 tỷ đồng trên 1 hectare.
Sản phẩm đã xuất khẩu sang Singapore từ năm 2018.
Chúng tôi phải chọn được cái công nghệ, cái sản phẩm và cái thị trường và cái cách làm cho riêng của chúng tôi.
Và chúng tôi xác định là khi mà chúng tôi đã chọn lựa ra được những cái gọi là những cái gói công nghệ như thế.
Đó thì chúng tôi sẽ tìm cách để chuyển giao lại cho các trang trại và các nông hộ.
Để làm sao họ có thể sản xuất ra sản phẩm với chất lượng và có thể cung cấp cho thị trường như mà Unifarm đang làm.
Hiện đơn vị này cũng đã đang tư vấn, chuyển giao công nghệ, liên kết bao tiêu cho nhiều đối tượng.
Từ những nông dân sản xuất quy mô nhỏ đến những công ty lớn với quy mô trang trại lên đến vài ngàn hectare tại Việt Nam.
Khu nông nghiệp còn giữ vai trò là trung tâm chuyển giao kỹ thuật, xây dựng, phát triển thị trường.
Giúp trang trại, nông hộ chung quanh trở thành các vệ tinh sản xuất.
Theo kỹ thuật và hợp đồng bao tiêu của khu, theo cách mà các nước tiên tiến đã làm thành công.
Khi gặp các hợp tác xã hoặc các trang trại thì chúng tôi có chia sẻ rất là nhiều.
Làm sao chúng ta trở thành một cái đối tác liên kết với nhau.
Chúng ta có thể mở sổ cho nhau xem chúng ta bán đi đâu, giá bao nhiêu, giờ chi phí như thế nào.
Thì như vậy qua đó là các doanh nghiệp, các hợp tác xã và các nông hộ họ tin tưởng nhau hơn.
Và coi như là thắng cũng thắng, thua cũng thua.
Còn ở Hợp tác xã Nông nghiệp Công nghệ cao Kim Long.
Hiện đang sản xuất dưa lưới với tổng diện tích gần 20 hectare.
Không chỉ ở Bình Dương, hợp tác xã còn liên kết với một số nông dân ở các tỉnh khác.
Như Bình Phước, An Giang, Ninh Thuận, Đồng Nai và Bà Rịa Vũng Tàu có 73 xã viên tham gia.
Dưa lưới của hợp tác xã đạt sản lượng trung bình khoảng 1.500 tấn trên một năm.
Doanh thu khoảng 45 tỷ đồng trên một năm.
Đang được phân phối vào các hệ thống siêu thị lớn trong cả nước.
Sản phẩm của hợp tác xã đạt chất lượng OCOP 3 sao.
Năm 2013, Hợp tác xã Nông nghiệp Công nghệ cao Kim Long vinh dự là một trong 63.
là một trong sáu mươi ba hợp tác xã tiêu biểu toàn quốc
Không phải lo gì. Ở hợp tác xã này, tất cả hệ thống trang trại được canh tác theo một quy trình, định kỳ.
Có bộ phận kỹ thuật kiểm tra và hỗ trợ cho bà con hợp tác xã.
Cũng đã áp dụng nhật ký điện tử Facefarm vào sản xuất.
Tổ chức nhiều chương trình tập huấn, chia sẻ những kinh nghiệm và sáng kiến mới.
Ngoài ra, hợp tác xã luôn cập nhật, học hỏi và đưa các tiến bộ khoa học kỹ thuật vào sản xuất.
Từ đó, chi phí sản xuất đã giảm 30-40% chi phí đầu vào và nhân công lao động.
Giảm thiểu tối đa.
Sự tác động từ thiên nhiên, kiểm soát sâu bệnh tốt.

Bình Dương đặt mục tiêu đến năm 2025.
Tỉnh sẽ đưa tỷ trọng giá trị sản xuất nông nghiệp ứng dụng công nghệ cao chiếm trên 30.
Diện tích đất trồng nông sản đạt tiêu chuẩn thực hành sản xuất nông nghiệp tốt chiếm 20%.
Số trang trại chăn nuôi được cấp chứng nhận thực hành sản xuất chăn nuôi tốt chiếm 30.
Để thực hiện mục tiêu trên, thời gian tới ngành nông nghiệp Bình Dương.
Thực hiện quy hoạch vùng sản xuất theo hướng chuyên canh, sản xuất tập trung.
Nâng cao chất lượng nguồn nhân lực và xây dựng chuỗi liên kết phát triển bền vững.
Đồng thời các mô hình nông nghiệp công nghệ cao đầu tư ở Bình Dương.
Được hỗ trợ vây vốn với mức lãi suất ưu đãi.
Bằng 70% lãi suất cho vay tối thiểu của Quỹ Đầu tư Phát triển Bình Dương.
Hỗ trợ cái vốn vay ưu đãi với lãi suất thấp cho doanh nghiệp trang trại.
Để đầu tư phát triển nông nghiệp công nghệ cao.
Tôi nghĩ đây cũng là một cái nguồn vốn rất là quan trọng.
Bên cạnh các nguồn vốn từ xã hội.
Từ các hệ thống tín dụng.
Đây cũng là nguồn vốn lãi suất thấp để tạo điều kiện.
Cho nông dân, trang trại, doanh nghiệp đầu tư phát triển sản xuất.
Hiệu quả của các mô hình nông nghiệp công nghệ cao.
Đã lan tỏa rộng rãi trên địa bàn tỉnh Bình Dương.
Góp phần tạo thêm việc làm cho lao động nông thôn.
Gắn kết chặt chẽ giữa công nghiệp chế biến với nông nghiệp.
Tạo nền tảng cho nông nghiệp hội nhập.
Giúp nhà nông và doanh nghiệp tiếp cận cách làm mới.
Để hòa nhịp xu thế phát triển.
Từ đó cải thiện năng suất, chất lượng sản phẩm.
Hỗ trợ tích cực quá trình tái cơ cấu ngành nông nghiệp.
Hướng tới nông nghiệp thông minh.
Đến năm 2025, ngành nông nghiệp tỉnh đặt mục tiêu.
Đưa giá trị sản xuất nông lâm nghiệp và thủy sản.
Tăng 2,5 ba trên một năm.
Trong đó, tỷ trọng giá trị sản xuất nông nghiệp ứng dụng công nghệ cao.
Chiếm trên 30% cơ cấu ngành.
Trên cơ sở quy hoạch các vùng sản xuất chuyên canh của tỉnh.
Tỉnh cũng tập trung đầu tư các công trình hạ tầng.
Để phục vụ cho các cái vùng chuyên canh nông nghiệp.
Gắn với quá trình thực hiện xây dựng nông thôn mới.
Cơ bản thì đến nay thì các cái hạ tầng như điện, nước thì giao thông.
Cũng đã tạo thuận lợi cho cái việc phát triển.
Các cái vùng chuyên canh nông nghiệp lớn của tỉnh.
Chúng ta tập trung công nghệ trên một diện tích đất nhỏ thôi.
Nhưng mà nó tạo ra một cái sản phẩm nhiều hơn.
So với cái lối canh tác cũ.
Nên cái công nghệ cao là một cái xu hướng hiện nay.
Các nước tiên tiến, các nước phát triển đều phải áp dụng.
Bởi vì cái đất nó không có sinh sôi ra nữa.
Đất nông nghiệp càng ngày càng thu hẹp.
Mà trong khi nhu cầu thì rất là nhiều.
Lãnh đạo tỉnh Bình Dương đang từng bước thúc đẩy chuyển đổi.
Từ sản xuất nông nghiệp sang kinh tế nông nghiệp.
Phát triển nền nông nghiệp công nghệ cao.
Theo hướng chú trọng nông nghiệp thông minh.
Nông nghiệp chính xác, tăng tỷ trọng.
Của nông nghiệp công nghệ số trong nền kinh tế.
Thời gian tới, để hỗ trợ người dân.
Doanh nghiệp làm nông nghiệp công nghệ cao.
Ngoài hỗ trợ vay vốn với lãi suất ưu đãi 3,2% trên một năm.
Tỉnh còn hỗ trợ xây dựng thương hiệu.
Đặc biệt là quan tâm, hỗ trợ hợp tác xã.
Để có đầu ra cho sản phẩm.
Thưa quý vị, từ một tỉnh nông nghiệp chuyên canh, lạc hậu.
Đến nay, Bình Dương trở thành tỉnh đứng thứ hai trong vùng.
Và thứ năm trong cả nước có số trang trại áp dụng mô.
Nông nghiệp ứng dụng công nghệ cao mang lại hiệu quả kinh tế.
Góp phần nâng cao đời sống vật chất và tinh thần của người dân nông thôn.
Đến đây chương trình Nhịp sống miền Đông kỳ này xin phép được khép lại.
Chúng tôi chân thành cảm ơn sự quan tâm, theo dõi của quý vị.
Kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại trong các lần phát sóng tiếp theo.